Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của chuyên hình nhân dân
Cậy, tạo môi trường ổn định để các địa phương phát triển kinh tế, ổn định xã hội. Khẳng định chính phủ sẽ nỗ lực hết mình để tạo nguồn lực cho quân đội, trong đó có quân khu 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng kế thừa và phát huy truyền thống anh hùng bất khuất.
Lực lượng vũ trang quân khu 3 sẽ là đơn vị đi đầu trong toàn quân trong nhiệm vụ quân sự.
Tiếp tục phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn, thử thách, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Được xây dựng trên nền đất của khu vực nhà máy xi măng Hải Phòng.
Vinhome River City là dự án đô thị phức hợp đồng bộ, sang trọng và đẳng cấp đầu tiên tại thành phố.
Theo mô hình City in City.
Dự án có hai mặt giáp sông Cửa Cấm và sông Thượng Lý.
Hai mặt giáp các trục đường giao thông quan trọng, tạo thế nhất cận thị, nhị cận giang.
Tận dụng địa thế độc đáo của dự án, Vingroup đã quy hoạch Vinhome River City.
Thành khu đô thị ven sông theo phong cách đa dạng, hiện đại, tân cổ điển và cổ điển.
Với các phân khu chức năng gồm tháp cao ốc, các khu biệt thự và nhà phố thấp tầng.
Công trình công cộng, cây xanh mặt nước và các công trình hạ tầng kỹ thuật khác.
Tòa tháp thuộc dự án đô thị Vinhome River City, tên ban đầu là Vinhome Riverside Hải Phòng.
Là tổ hợp khối trung tâm thương mại, dịch vụ hiện đại và khách sạn 5 sao đẳng cấp.
Với tổng diện tích hơn 30 m hai.
Mặt trước của công trình hướng ra quảng trường đô thị Vinhome River City.
Rộng tới 8,2 hectare với cây xanh và sông hồ khoáng đạt.
Khi đi vào hoạt động, tổ hợp sẽ là trung tâm du lịch, mua sắm và vui chơi giải trí đẳng cấp bậc nhất.
Của thành phố Hải Phòng và là điểm nhấn nổi bật cho toàn bộ quần thể Vinhome River City.
Dự kiến trung tâm thương mại sẽ được hoàn thành vào cuối năm 2015.
Và khách sạn sẽ được đưa vào vận hành khai thác từ cuối năm 2015.
Cùng với hàng loạt các dự án lớn của tập đoàn Vingroup đang triển khai tại thành phố.
Dự án đô thị phức hợp Vinhome River City.
Trở thành một trung tâm kinh tế quan trọng của khu vực, tạo thêm công ăn việc làm.
Góp phần thay đổi diện mạo đô thị, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hải Phòng.
Và các khu vực lân cận.
Tại thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận và Sở Giáo dục Đào tạo.
Đã tổ chức lễ khánh thành dự án trường tiểu học Vĩnh Thuận.
Dự án nhằm đáp ứng hạ tầng, phục vụ công tác giáo dục cho 350 học sinh.
Vùng đồng bào Trăm với tổng kinh phí 23 tỷ đồng.
Đây là công trình có ý nghĩa thiết thực, góp phần vào sự nghiệp phát triển giáo dục.
Tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở Ninh Thuận.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã trao tặng 10 bộ máy vi tính cho Phòng Giáo dục huyện Ninh Phước.
Trường tiểu học Vĩnh Thuận và cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận trồng cây lưu niệm tại trường.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ phát động chiến dịch truyền thông toàn dân đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Đây là năm thứ ba liên tiếp, chiến dịch mang ý nghĩa xã hội to lớn này kêu gọi toàn dân đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Lễ phát động đã diễn ra với nhiều hoạt động mang ý nghĩa thiết thực như hội thi tìm hiểu an toàn giao thông.
Nhấn nút phá hủy 1.000 mũ kém chất lượng, kiểm tra và đổi mũ chất lượng cho người dân tại 20 chốt giao thông trọng điểm tại Hà Nội.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ xuất quân của đoàn thí sinh Việt Nam tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 11.
Tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 11 năm 2016 diễn ra từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 9 tại Malaysia.
Tham dự kỳ thi lần này, ngoài 44 thí sinh.
Đoàn Việt Nam còn có 33 chuyên gia kỹ thuật làm công tác giám khảo ở 22 nghề.
Đây là các thí sinh xuất sắc nhất được lựa chọn từ 58 đoàn.
Và đã trải qua kỳ thi nghề quốc gia vào tháng 5 năm 2015.
Tại kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 10, đoàn Việt Nam đã giành vị trí nhất toàn đoàn.
Kỳ thi lần này, đoàn đặt mục tiêu tiếp tục gặt hái huy chương ở các nghề đã có huy chương.
Những nghề chưa có phải đạt được và giành vị trí thứ ba toàn đoàn.
Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị. Nhằm góp phần chia sẻ với những khó khăn cũng như góp phần chăm sóc sức khỏe.
Phòng chống bệnh tật cho bà con tại hai xã Hải An và Hải Khê, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Bệnh viện Quân y 268, Cục Hậu cần Quân khu 4 cử đoàn y bác sĩ mang theo trang thiết bị y tế đến khám.
Cấp thuốc miễn phí cho bà con nhân dân.
Tại đây, hơn 300 thân nhân liệt sĩ, thương binh, bệnh binh và bà con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn đã được đội ngũ y bác sĩ khám tổng thể. Tổng kinh phí cho đợt khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí lần.
Cũng nhân dịp này, Bệnh viện Quân y 268 còn đến thăm hỏi, tặng quà cho 10 gia đình chính sách.
Mỗi suất 1 triệu đồng và tặng hai sổ tiết kiệm cho hai bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Mỗi sổ trị giá 2 triệu đồng nhằm kịp thời động viên tinh thần cho bà con nhân dân.
Giảm bớt nỗi lo về bệnh tật, sớm ổn định cuộc sống.
Lao động trên biển là nghề có nhiều rủi ro, do đó việc trang bị kiến thức, phương tiện để ngư dân.
Chủ động bảo đảm an toàn khi ra khơi luôn được các cấp chính quyền Nghệ An quan tâm và hỗ trợ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Anh Chu Văn Hồng, chủ đôi tàu đánh bắt xa bờ xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu.
Đã được Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão thiên tai của xã cũng như nghiệp đoàn nghề cá trực tiếp trao đổi.
Về cách thức phòng chống thiên tai trên biển và trao một số trang bị mới phục vụ cho công tác phòng chống cứu nạn trên biển.
anh chu văn hồng chủ đôi tàu đánh bắt ra bờ xã diễn bích huyện diễn châu đã được ban chỉ huy phòng chống thiên tai trên biển và trao một số trang bị mới phục vụ cho công tác phòng chống cứu nạn trên biển

Xã Diễn Ngọc có gần 400 tàu cá với 2.000 lao động thường xuyên trên biển.
Để giúp ngư dân yên tâm bám biển vào mùa mưa bão, xã Diễn Ngọc đã kiện toàn lại đội dân quân biển với 30 thành viên, thành lập 7 tổ hội nghề cá, đồng thời tăng cường tuyên truyền vận động, tổ chức ký cam kết đảm bảo trang bị an toàn lao động trên biển đối với các chủ tàu.
Nhìn chung cái ý thức phòng chống thiên tai của bà con ngư dân các năm trước ấy, thì bà con đang còn có những cái tính chủ quan, nhưng mà sau được địa phương tuyên truyền và vận dụng trong các cuộc họp và sinh hoạt của bà con ngư dân.
Nhất là các cái hội nghề cá và được đưa lên hàng đầu trong các cái buổi sinh hoạt thì bà con nhân dân cũng đã nhận thức được cái và cảnh giác được cái dự báo thiên tai trước.
Với những phương tiện không đủ điều kiện an toàn, không có chứng chỉ thuyền trưởng, máy trưởng và không có đăng ký đăng kiểm theo quy định, các lực lượng chức năng kiên quyết không cho ra khơi.
Cùng với đó, Diễn Châu đã hoàn thành nhiều công trình phòng chống thiên tai trọng yếu như hệ thống neo đậu tránh chú bão cho tàu thuyền dài 3,5 km.
với trên 150 trụ neo đậu, hoàn thành 25 km đê bao và 18 km đường cứu hộ thiên tai ven biển, nâng cấp cảng Lạch Vạn với số vốn hàng trăm tỷ đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão của huyện thì cũng đã đi kiểm tra các phương án phòng chống bão lụt của các xã trọng yếu ven biển và các vùng xã có hồ đập.
Và riêng đảm bảo cái an toàn tính mạng cho bà con ngư dân trong cái việc khai thác đánh bắt ở các xã ven biển.
Thì đã có việc kiểm tra đến tận từng xã.
Việc đáp ứng cái phương châm 4 tại chỗ, tức là từ cái chỉ huy tại chỗ, lực lượng hậu cần cũng như là lực lượng tại chỗ, đã vật tư tại chỗ để chúng ta đảm bảo cái phòng chống thiên tai một cách an toàn.
Diễn Châu có 8 xã vùng biển với trên 1.400 tàu thuyền và 5.000 lao động làm việc thường xuyên trên biển.
Bình quân mỗi năm huyện Diễn Châu có 5 tàu bị thiên tai trên biển.
Vì vậy, việc tăng khả năng phòng vệ trước thiên tai đã giúp ngư dân nâng cao tính chủ động, đảm bảo an toàn khi lao động trên biển.
Giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản, góp phần phát triển kinh tế, bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Ở phần tiếp theo của chương trình, các nước Trung Âu có thể phủ quyết thỏa thuận của EU với Anh.
Vụ nổ ở Manhattan, Mỹ không liên quan đến khủng bố.
Bộ Ngoại giao Nga kêu gọi Mỹ tiến hành điều tra cặn kẽ cuộc không kích của Liên minh chống khủng bố.
Do Mỹ đứng đầu nhằm vào binh sĩ Syri và áp dụng các biện pháp để không tái diễn vụ việc tương tự.
Bày tỏ quan ngại sâu sắc, Bộ Ngoại giao Nga cũng hy vọng Mỹ không phải là nơi chỉ thị trực tiếp cuộc không kích này.
Theo hãng tin Nga TASS, trong tuyên bố, Bộ Ngoại giao Nga lấy làm tiếc về lập trường không xây dựng và khó hiểu của Mỹ.
Tại cuộc họp, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc được triệu tập khẩn cấp theo yêu cầu của Nga sau cuộc không kích.
Theo phía Nga, tại cuộc họp ngày hôm nay, phía Mỹ không những đã không thể đưa ra lời giải thích thỏa đáng về cuộc không kích.
Mà còn tìm cách đảo ngược lại mọi chuyện.
Bộ Ngoại giao Nga cho rằng vụ không kích là kết quả của việc Mỹ kiên quyết từ chối hợp tác chặt chẽ với Nga.
Trong cuộc chiến chống tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng và các tổ chức khủng bố khác.
Sau cuộc không kích của liên quân, hôm nay các binh sĩ Syri đã giành lại quyền kiểm soát những khu vực bị phiến quân nhà nước Hồi giáo chiếm giữ ở miền đông.
Hãng tin Syria Sana dẫn lời một quan chức quân sự giấu tên cho biết hàng chục tay súng IS đã bị tiêu diệt trong cuộc tấn công.
Với sự yểm trợ từ các cuộc không kích của Syri, các khu vực này bị lực lượng cực đoan chiếm đóng sau hành động gây hấn trên không của Mỹ.
Thủ tướng Slovakia Robert Fico cho biết, bốn nước Trung Âu gồm Slovakia, Hungary, Ba Lan và Cộng hòa Séc.
Sẽ phủ quyết bất cứ thỏa thuận hậu Brexit nào giữa Liên minh châu EU và Anh gây ảnh hưởng đến quyền tự do sinh sống và làm việc tại Anh.
Của công dân các nước này.
Lời cảnh báo của nhóm bốn nước Trung Âu được đưa ra thực sự là một thách thức lớn cho nước Anh khi bước vào đàm phán với EU.
Thủ tướng Slovakia cho rằng EU không thể nương nhẹ trong quá trình đàm phán với Anh và quyền tự do của EU phải được tôn trọng.
Anh chưa tiết lộ hiệp định thương mại mà nước này muốn ký với EU hậu Brexit sẽ gồm những gì.
Nhưng quan điểm ưu tiên hàng đầu của Anh là kiểm soát dòng người nhập cư từ EU vào Anh và tạo điều kiện kinh doanh thuận lợi cho cả đôi bên.
Trong khi đó, điều kiện tiên quyết của EU là Anh chỉ có quyền vào.
Trường chung EU nếu như Anh chấp nhận quyền tự do đi lại, làm việc của công dân EU tại Anh.
Giới chức thành phố New York, Mỹ cho biết có những dấu hiệu ban đầu cho thấy vụ nổ ở khu phố Chelsea của Manhattan là cố ý sắp đặt.
Nhưng loại bỏ khả năng đây là tấn công khủng bố. Chính quyền thành phố đang điều tra vụ nổ như một hành động tội phạm.
Thị trưởng New York Bill de Blasio cho rằng còn quá sớm để xác định vụ nổ được gây ra từ cái gì.
Tuy nhiên, ông cho rằng nó không có mối liên kết nào.
Với khủng bố. Một cuộc điều tra đầy đủ đang được tiến hành.
Thị trưởng New York cũng khẳng định không có bằng chứng nào đáng lo ngại về mối đe dọa có khả năng xảy ra cao cho an ninh của thành phố New York.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố kêu gọi người dân tránh xa khu vực hiện trường và đề cao cảnh giác.
Một vụ tấn công khủng bố đã xảy ra hôm nay tại trại quân đội ở thị trấn Uri, phía bắc khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát, khiến ít nhất 17 binh sĩ thiệt mạng.
Cuộc tấn công xảy ra khoảng 5 giờ 30 phút sáng giờ địa phương khi bốn phiến quân đột nhập vào trụ sở của lữ đoàn lục quân số 12 của Ấn Độ ở thị trấn Uri.
Ít nhất 17 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng, trong khi quân đội Ấn Độ đã điều các máy bay trực thăng đưa hàng chục binh sĩ bị thương rời khỏi hiện trường.
Bốn phiến quân đã bị tiêu diệt, trong khi các hoạt động tìm kiếm, truy quét vẫn đang được tiến hành.
Đây là một trong những vụ tấn công nghiêm trọng nhất ở khu vực Kashmir kể từ năm 2014 đến nay.
Nhiều cuộc biểu tình đã diễn ra tại nước Đức để phản đối Hiệp định Đối tác Thương mại và Đầu tư Xuyên Đại Tây Dương tại thủ đô Berlin và thành phố Munich.
Thành phần tham gia là các đảng phái chính trị, nghiệp đoàn đến từ các tổ chức chống toàn cầu hóa.
Các nhà tổ chức biểu tình cho biết ước tính sẽ có khoảng 250.000 người tham gia các cuộc biểu tình tại 7 thành phố của Đức.
Chính phủ Đức muốn thúc đẩy hiệp định TTIP và cho rằng nó sẽ thúc đẩy nền kinh tế toàn cầu.
Trong khi đó, những người biểu tình quan ngại rằng.
Hiệp định này sẽ hạ thấp các tiêu chuẩn an toàn thực phẩm và làm xói mòn quy định của nước sở tại bằng cách trao quyền cho các tòa trọng tài quốc tế ra phán quyết đối với những tranh chấp thương mại.
Những hạt nhỏ li ti từ khí thải mà con người hít phải có thể xâm nhập đến não.
Các nhà khoa học lưu ý rằng chúng có thể góp phần gây ra bệnh Alzheimer.
Theo các nhà khoa học, một trong các định dạng của sắt được gọi là magneti.
Hoặc sắt oxit có hoạt tính cao và có từ tính.
Sự hiện diện của hình thức này trong cơ thể có thể liên quan trực tiếp với sự phát triển của bệnh Alzheimer.
Nhóm khoa học do bà Barbara Mayer dẫn đầu từ Đại học Lancaster, Anh đã nghiên cứu não của 37 người chết và phát hiện trong các mô não có một số lượng lớn các hạt nano sắt từ.
Các hạt này rất giống với những hạt nano sắt từ có rất nhiều trong không khí bị ô nhiễm, đặc biệt là ở gần những con đường nhộn nhịp nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.